Mở đầu là một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Nguyễn Văn Huấn.
Sinh năm 1969, trú tại huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Về tội tàng trữ, sử dụng và mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 10 năm 2014, Huấn có mua của một đối tượng trú tại tỉnh Tiền Giang.
Một khẩu súng ngắn K54 cùng với 4 viên đạn và một còng số 8 đem về cất giấu.
Vào ngày 12 tháng 3 năm 2015, Huấn cùng hai đối tượng khác đến nhà ông Nguyễn Hữu Phước.
Trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đòi tiền.
Tại đây hai bên đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã nên Huấn rút khẩu súng ngắn K54 lên đạn định bắn chỉ Thiên.
Nhưng bị kẹt đạn. Huấn bị cha con ông Phước rượt đuổi và giật được khẩu súng.
Sau đó Huấn bị lực lượng công an An Giang bắt giữ tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tiến hành kiểm tra nơi tạm trú của đối tượng ở huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an thu giữ thêm một cây còng số 8 cùng với nhiều tăng vật có liên quan khác.
Với hành vi trên của Huấn, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Huấn 2 năm tù giam.
Về tội tàng trữ, sử dụng và mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Còn tại tỉnh Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa tạm giữ hình sự.
Đối với Vương Quốc Dân, trú tại thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Sáng qua trong lúc uống rượu, Vương Quốc Dân và Nguyễn Văn Thắng có xảy ra mâu thuẫn cự cãi dẫn đến xô xát.
Dân dùng dao đâm vào ngực trái của Thắng sau đó bỏ chạy.
Thắng được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã chết trên đường đến bệnh viện.
Đến trưa cùng ngày thấy không thể trốn thoát, Vương Quốc Dân đã đến cơ quan công an đầu thú.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Hà Nam vừa bắt đối tượng truy nã Lê Quý Huân.
Ở huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa về tội cố.
Ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2 năm 2008, tại khu vực trường cao đẳng nghề chế biến gỗ Trung ương.
Thuộc địa phận xã Thanh Tuyền, huyện Thanh Liêm, nay là phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Huân cùng với một đối tượng dùng côn dao đục gỗ tấn công anh Nguyễn Văn Hà.
Chú ở xã Hoàng Hải, huyện Hàng Hóa, Thanh Hóa, làm anh Hà bị thương.
Sau khi gây án, Huân bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 26 tháng 1 năm 2016 thì bị bắt.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành bàn giao đối tượng Huân cho công an thành phố Phủ Lý để xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, sau đây là một số thông tin vắn đáng chú ý.
Tại Lạng Sơn, đội quản lý thị trường số 4 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh.
Phối hợp với đội tuần tra số 1 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Vừa kiểm tra phát hiện một xe ô tô chở nhiều mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển một lượng lớn hàng hóa.
Gồm 7 mặt hàng mỹ phẩm như dầu gội đầu, thuốc nhuộm tóc, phấn trang điểm.
Với 4.700 sản phẩm có tổng trị giá ước tính khoảng trên 70 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe kiêm chủ hàng là Lưu Ngọc Tuân, trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ cho lô hàng mỹ phẩm trên.
Còn tại Hậu Giang, Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Phan Văn Nghiệp, trú tại thành phố Cần Thơ và Cao Út Anh, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Phan Văn Nghiệp, Cao Út Anh điều khiển hai xe mô tô chở theo 1.010 gói thuốc lá ngoại.
Nhãn hiệu Hero Z Scott được ngụy trang bên trong 5 thùng xốp đi từ xã Tân Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tỉnh Sóc Trăng để bán kiếm lời.
Khi cả hai đi đến thị trấn Long Mỹ, thị xã Long Mỹ thì đã bị lực lượng tuần tra phát hiện bắt quả tang.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối.
Năm là khoảng thời gian mà các đối tượng thường lợi dụng để phạm tội.
Nắm bắt được tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã thực hiện nhiều kế hoạch cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm nhằm giúp người dân vui xuân đón Tết được an toàn và hạnh phúc.
Như thường lệ, 20 giờ tối. Công cụ hỗ trợ đã chuẩn bị xong.
Một tổ công tác gồm lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động đã sẵn sàng cho một buổi tuần tra mới.
Dù là công việc thường xuyên, nhưng trong những ngày này, mỗi cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Cảnh giác trước những thủ đoạn của các đối tượng để đảm bảo một mùa xuân bình yên.

Do đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức tăng cường các bãi giữ xe tập trung giá niêm yết, sẵn sàng phục vụ người dân.
Cụ thể, trong dịp Tết Bính Thân này, Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường các bãi xe trên đường Hàm Nghi, Pasteur, Tôn Đức Thắng, Hàn Thuyên, Lê Thánh Tôn, Alexander Road, Trương Định, Huyền Trân Công Chúa, Nguyễn Thị Minh Khai.
Cùng nhiều điểm giữ xe tại các cao ốc ở trung tâm thành phố, các khu vực tổ chức hội hoa xuân, điểm bắn pháo hoa, biểu diễn nghệ thuật.
Như thông tin chúng tôi đã đưa liên quan đến vụ việc 5 xe quá tải chống đối lực lượng chức năng trên đại lộ Thăng Long vào đêm ngày 7 tháng 1 vừa qua.
Lực lượng chức năng thành phố Hà Nội cho biết là đã xử lý toàn bộ những phương tiện vi phạm.
Theo đó, 5 chiếc xe nhãn hiệu Howo thường gọi là xe hổ vồ, trên đầu xe dán chữ Tuấn Anh vi phạm tải trọng kích thước thành thùng đã buộc phải hạ tải cắt thành thùng.
Sau khi hoàn thành các thủ tục quy trình kiểm tra, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã sử dụng biện pháp cưỡng chế đưa 5 chiếc xe về kho bãi ở gần bến xe Mỹ Đình để xử lý nghiêm.
Đặc biệt sau khi kiểm tra lại, toàn bộ 5 chiếc xe đều bị cắt thành thùng theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, khi bị lực lượng chức năng phát hiện hành vi chở quá tải sai kích thước thành thùng, chủ doanh nghiệp là Lê Tuấn Anh, chú huyện Thạch Thất, Hà Nội đã có hành vi chống đối lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Tại thành phố, nhiều người có việc rất cần thiết thì mới đi ra ngoài đường để tránh thời tiết rét buốt.
Nhưng đối với nhiều người thì phải ở ngoài đường hàng ngày, hàng giờ, chống chịu với thời tiết khắc nghiệt để hoàn thành công việc và nhiệm vụ của họ.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những ghi nhận sau của nhóm phóng viên thời sự.
Nhưng mà em phải ngưỡng mộ về lòng của họ.
Có lẽ là khi xem những ảnh vừa rồi thì chúng ta cũng không cần phải bình luận gì thêm về công việc của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Bây giờ đã là khoảng 21 giờ đêm, nhiệt độ lúc này là từ 6 đến 7 độ C.
Vào thời điểm này thì nhiều người trong số chúng ta đã có mặt bên gia đình, quây quần và tránh đi sự giá rét của thời tiết khắc nghiệt như thế này.
Tuy nhiên thì các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn có mặt trên các cung đường để tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ của người chiến sĩ công an nhân dân. Tôi yêu từng căn nhà góc phố, dù nắng dù mưa dù đường dài nắng lửa, một lòng ta trung kiên người chiến sĩ công an nhân dân. Trên 640 là số tài.